Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định xử phạt hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đối với ông Lê Ngọc Dung, Tổng biên tập báo Việt Nam Europa, đồng thời đình chỉ các hoạt động thông tin báo chí của báo Việt Nam Europa tại Việt Nam kể từ ngày 19 tháng 9 năm 2000.
Từ năm 2017 đến nay, ông Lê Ngọc Dung sinh năm 1948, trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh là tổng biên tập báo Việt Nam Europa.
Báo Cộng đồng người Việt Nam tại Cộng hòa Séc đã có hoạt động thông tin báo chí trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh và nhiều tỉnh trên địa bàn lãnh thổ Việt Nam.
Ông Dung đã tự cấp thẻ nhà báo Việt Nam Europa cho các phóng viên, cộng tác viên là người Việt Nam tại nhiều tỉnh thành khác nhau để hoạt động báo chí như Hải Phòng, Hà Nội, Nam Định, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời chỉ đạo sản xuất tin bài trên báo điện tử Việt Nam Europa và báo in Việt Nam Europa.
Tuy nhiên, việc tổ chức hoạt động thông tin báo chí của ông Lê Ngọc Dung không có giấy phép của Bộ Ngoại giao, vi phạm nguyên tắc hoạt động thông tin báo chí của nước ngoài.
cơ quan đại diện nước ngoài tổ chức nước ngoài tại việt nam quy định tại điều ba nghị định tám mươi tám năm hai nghìn mười hai của chính phủ việt nam